Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Trần Ngọc Thương, sinh năm 1995 ở xã Bình Nguyên, Thăng Bình để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của ông Nguyễn Đức Anh, chú thôn Thanh Ly 1, xã Bình Nguyên bị kẻ gian đột nhập vào nhà, phá kết sắt lấy đi dây chuyền, vòng đeo tay bằng vàng và 60 triệu đồng, tổng trị giá tài sản thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Công an huyện Thăng Bình đã tích cực vào cuộc điều tra làm rõ. Qua truy xét, Công an huyện Thăng Bình xác định Trần Ngọc Thương có liên quan tới vụ án, tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tiến hành truy bắt, ngày mười tháng 6, công an huyện Thăng Bình phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Qua khám xét, công an thu giữ hai lách vàng, một nhẫn vàng và 12 triệu đồng là tang vật Thương trộm cắp tại nhà ông Anh.
công an huyện thăng bình đã tích cực vào cuộc điều tra làm rõ qua khám xét công an thu giữ hai lách vàng một nhẫn vàng và mười hai triệu đồng là tăng vật thương trộm cấp tại nhà ông anh